Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, hôm nay tại Hà Nội, Hội Cựu chiến binh thành phố đã tổ chức buổi gặp mặt tọa đàm.
Và tặng quà cho các cựu chiến binh, thương binh tiêu biểu trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của hội và địa phương.
Thông qua những hoạt động thực tiễn trong năm, hội nghị biểu dương các đồng chí cựu chiến binh, thương binh có nhiều cống hiến cho hoạt động của Hội Cựu chiến binh thành phố.
Đặc biệt trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của hội và địa phương.
Hội nghị cũng đề ra nhiệm vụ với yêu cầu nâng cao chất lượng thực hiện nhiệm vụ, tham gia xây dựng, bảo vệ Đảng, chính quyền, chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ nhân dân, thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở mới.
Trải qua gần 30 năm xây dựng và phát triển, Hội Cựu chiến binh Hà Nội luôn giữ vững và phát huy vai trò, vị thế là một đoàn thể chính trị xã hội tin cậy của cấp ủy, chính quyền thành phố.
Xứng đáng là một tổ chức hội có uy tín trong các đoàn thể và nhân dân thủ đô.